Ngày 18 tháng 12, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Khánh Hòa phối hợp với Cảng hàng không quốc tế Cam Ranh.
Tổ chức lễ đón du khách quốc tế thứ 3,5 triệu và hành khách thứ 10 triệu thông qua cảng hàng không quốc tế Cam Ranh.
Du khách quốc tế thứ 3,5 triệu đến Khánh Hòa là chị Jung Yo-hee, Hàn Quốc.
Và hành khách thứ 10 triệu qua cảng hàng không quốc tế Cam Ranh là anh Phạm Duy Khiêm, Việt Nam.
Cả hai đều đi trên chuyến bay VJ 837 của hãng hàng không Vietjet Air từ Incheon, Hàn Quốc đến Cam Ranh.
Năm 2019, Khánh Hòa đón hơn 7 triệu lượt khách du lịch, trong đó có hơn 3,5 triệu lượt khách quốc tế.
Năm 2019, cảng hàng không quốc tế Cam Ranh phục vụ khoảng 58.000 chuyến bay đi và đến với khoảng 10 triệu lượt hành khách.
Tăng 22% so với năm 2018, trong đó có hơn 6,4 triệu lượt khách quốc tế.
Hiện cảng đang hợp tác với 21 hãng hàng không quốc tế, 4 hãng hàng không Việt Nam.
Khai thác 80 đường bay quốc tế, kết nối Khánh Hòa với 8 quốc gia và vùng lãnh thổ gồm Nga, Trung Quốc, Hàn Quốc, Malaysia, Thái Lan và Đài Loan, Macau, Hồng Kông, Trung Quốc.